Bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai cho biết, những ngày vừa qua, đơn vị liên tục bắt giữ các đối tượng.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép pháo nổ qua biên giới vào nước ta. Tổng số pháo đơn vị thu được gần 200 kg.
Ngày 25 tháng 12, lực lượng liên ngành gồm bộ đội biên phòng, hải quan, công an tỉnh Lào Cai.
Trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại khu vực biên giới thuộc thôn Na Lốc, xã Bản Lầu, huyện Mường Khương.
Đã phát hiện hai đối tượng đi xe máy có chở số lượng lớn hàng hóa nghi vấn.
Khi tổ công tác yêu cầu các đối tượng dừng xe để kiểm tra thì các đối tượng bỏ chạy.
Tổ công tác đã tiến hành truy đuổi và bắt giữ một đối tượng với toàn bộ tăng vật, gồm hai chiếc xe gắn máy và 137 kg pháo các loại.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Lại Văn Nghĩa, sinh năm 1983, trú tại xã Yên Thịnh, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái, khai nhận.
Nghĩa đã cùng với đối tượng vượt biên sang Trung Quốc, mua toàn bộ số pháo nổ trên mang về Yên Bái bán kiếm lời thì bị bắt giữ.
Trước đó, Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai cũng liên tiếp bắt giữ hai đối tượng vận chuyển trái phép tổng cộng 52 kg pháo.
Hiện các vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.